Singapore hôm qua đã ghi nhận thêm 23 ca nhiễm mới, mức cao nhất trong ngày tại nước này.
Nâng tổng số ca mắc covid mười chín lên hai trăm sáu.
Trong khi đó, Malaysia hiện là quốc gia có số ca nhiễm cao nhất tại Đông Nam Á.
với 673 ca, trong đó có 2 ca tử vong đầu tiên.
Indonesia ghi nhận thêm 2 ca tử vong và đã quyết định tạm ngừng miễn thị thực trong một tháng.
Và mở rộng lệnh cấm nhập cảnh.
thêm hai mươi sáu ca tử vong do covid mười chín ở mỹ nâng tổng số ca tử vong của nước này lên một trăm mười hai
112, trong đó gần một nửa ở bang Washington.
Nước Mỹ sẽ bơm 1.000 tỷ đô la Mỹ kích thích nền kinh tế.
Trong khi tại bang New York đã có đề xuất người dân không ra đường.
Chính phủ Argentina ngày 17 tháng 3 đã quyết định tạm dừng các chuyến bay nội địa.
Các tuyến xe khách và tàu hỏa đường dài trong nước trong thời gian 5 ngày.
Trong khi đó, nước láng giềng Bolivia thông báo đóng cửa biên giới.
Mạng xã hội Facebook hỗ trợ 100 triệu đô la Mỹ cho các doanh nghiệp nhỏ tại 30 nước.
Để ứng phó trước những tác động tiêu cực về kinh tế của dịch bệnh.
Quyết định hỗ trợ được đưa ra do Facebook nhận thấy hỗ trợ tài chính là cách tốt nhất.
Giúp các doanh nghiệp nhỏ vượt qua giai đoạn thách thức hiện nay.
Bộ trưởng Tài chính Anh đã công bố gói hỗ trợ cho các doanh nghiệp Anh vay trị giá 330 tỷ bảng.
Nhằm thúc đẩy kinh tế Anh trong bối cảnh dịch COVID-19 đang lan rộng.
Ngoài ra, thuế đối với bất động sản cho kinh doanh thương mại được miễn trong năm nay.
Các cửa hàng, quán xá, nhà hát, nhà hàng ăn sẽ không phải trả lãi suất vay ngân hàng trong 12 tháng.
Ban tổ chức nhiều sự kiện thể thao quốc tế đã đồng loạt thông báo hoãn một loạt sự kiện.
Như các giải bóng đá Euro 2020, Copa America và giải quần vợt Pháp mở rộng.
Liên đoàn bóng đá châu Âu đã chính thức xác nhận hoãn giải Euro 2020 sang năm 2021.